Một số tin tức giao thông đáng chú ý, nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Trị đã cơ bản khắc phục được hậu quả của trận mưa lũ vừa qua.
Tuy nhiên, tại huyện miền núi Hương Hóa và Đắk Rông vẫn còn một số khu vực bị cô lập, tuyến đường bị chia cắt.
Tại xã Hướng Lập, huyện Hương Hóa, nhiều ngày qua, tuyến đường dẫn từ trung tâm xã đến một số thôn bản trong xã đã bị chia cắt.
Đặc biệt có nơi như thôn Cuôi đã bị cô lập hoàn toàn.
Toàn tuyến đường vào các thôn Tà Văn, thôn Chi, thôn Cuôi và thôn Vực của địa phương này có tới hơn 10 điểm sạt lở đất, nước lũ gây chia cắt.
Do ảnh hưởng của mưa lũ kéo dài và địa hình hiểm trở phức tạp nên công tác khắc phục hậu quả gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện công tác khai thông các tuyến đường đang được chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng khẩn trương thực hiện.
Nhằm giúp người dân yên tâm đi lại, sớm ổn định cuộc sống.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 11, ba người đàn ông chở nhau trên một xe gắn máy lao với tốc độ cao trên quốc lộ 13.
Đoạn qua địa phận tỉnh Bình Dương đã không làm chủ được tay lái, đâm vào đuôi ô tô đang dừng chờ đèn đỏ, khiến cả ba bị thương nặng.
Thời điểm trên, ba người đàn ông chở nhau đi trên xe gắn máy mang.
94G1 13416 chạy với tốc độ cao trên quốc lộ 13 theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Do không làm chủ được tốc độ nên khi qua khu vực công nghiệp V-Ship thì đâm thẳng vào đuôi ô tô mang biển số 60A 19502 đang dừng chờ đèn đỏ.
Cú tông mạnh khiến xe máy hư hỏng nặng, ba người đàn ông trên xe máy bị văng xuống đường và phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng bị trọng thương.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực bị hỗn loạn, nguyên nhân của vụ việc đang được làm rõ.
Cũng vào sáng qua, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ben tông liên tiếp hai chiếc xe ô tô đi cùng chiều đã khiến một người bị thương, nhiều người ngồi trên xe máy may mắn thoát nạn.
Vào thời điểm trên, chiếc xe ben chở đá mang biển số 61C 11955 do tài xế tên Mạnh điều khiển chạy với tốc độ khá cao nên đã đâm vào xe tải mang biển số 93.
Do tài xế Sơn điều khiển đang lưu thông cùng chiều phía trước. Cú tông mạnh đã khiến cho xe tải của Sơn bị đẩy giạt vào đường.
Đang đà tiến tới, chiếc xe ben tiếp tục lao thẳng lên phía trước, tông mạnh vào đuôi xe ô tô 7 chỗ do ông Trần Đức Sơn điều khiển, chở trên xe 4 người khách từ Đồng Nai đi Bình Phước.
Cú tông quá mạnh đã khiến xe ô tô 7 chỗ bị kéo lê hàng chục mét. Rất may trong lúc bị kéo lê, tài xế xe 7 chỗ đã kịp đánh lái, quay ngang xe lại để tránh cho xe bị lật, cứu thoát rất nhiều hành khách trên xe.
Vụ tai nạn đã khiến một hành khách bị thương.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cho biết, qua rà soát kiểm tra các vị trí nguy hiểm trên đường bộ đang khai thác cho thấy vẫn còn nhiều điểm đen và điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Các điểm đen và điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông này do chưa khắc phục được nên đã liên tục gây ra các vụ tai nạn cho người tham gia giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn tồn tại 9 điểm đen và 26 điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Trong đó riêng tuyến quốc lộ 1 có 9 điểm đen và 12 điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Để khắc phục, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đề nghị UBND tỉnh bố trí 1 tỷ 250 triệu để khắc phục các vị trí nguy hiểm trên.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cũng đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Quản lý Đường bộ 3 và Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố có các tuyến quốc lộ đi qua sớm phối hợp để triển khai xử lý.
Xóa bỏ sớm các điểm đen và điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông còn tồn tại.
Thưa quý vị, không đội mũ bảo hiểm, chở hàng cồng kềnh, chở quá số người quy định, sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đó là những lỗi vi phạm không khó để bắt gặp tại các địa bàn miền núi.
Và đây cũng là nguyên nhân dẫn tới hàng loạt các vụ tai nạn nghiêm trọng trong thời gian qua.
Chính vì vậy, để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trong những tháng còn lại của năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đang triển khai nhiều biện pháp tích cực với nỗ lực cao nhất để kéo giảm tai nạn giao thông.
Phản ánh sau đây được phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Không đội mũ bảo hiểm, chở hàng cồng kềnh, chở quá số người quy định, không có giấy phép lái xe.
Những hình ảnh như thế này không khó để bắt gặp tại một số địa bàn vùng sâu vùng xa của tỉnh Yên Bái.
Nguyên nhân của thực trạng này có một phần là do trình độ nhận thức còn hạn chế.
Nhưng phần lớn vẫn là do ý thức chủ quan của người dân khi tham gia giao thông. Hôm nay tôi làm vội quá thì có quên mang giấy tờ xe, thì các anh xử phạt là tôi cũng nhất trí thôi.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra 153 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 40 người và bị thương 179 người.
Trong đó đa phần là do các lỗi chủ quan của người điều khiển phương tiện như không đội mũ bảo hiểm.
Đi sai phần đường, lạng lách đánh võng và trở quá số người quy định.
Đây cũng là lý do khiến cho tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái có nhiều diễn biến phức tạp.
Các trường hợp vi phạm trong các nhóm này là thứ nhất là sử dụng rượu bia và không đội mũ bảo hiểm.
Việc không đội mũ bảo hiểm cũng là nguyên nhân gây tử vong cao đối với các trường hợp tai nạn giao thông.
Qua công tác tuyên truyền thì chúng tôi cũng đã xử lý một số trường hợp vi phạm.
Trước thực trạng này, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho người dân mỗi khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, công tác tuần tra kiểm soát, xử lý các lỗi vi phạm cũng được đẩy mạnh.
Thực hiện với trên 6.000 ca tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý trên 28.700 trường hợp vi phạm.
Nhờ đó, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang có nhiều chuyển biến tích cực.
Song song với cái biện pháp là tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thì chúng tôi trong quá trình tham gia giao thông hoặc là trong các buổi họp dân thì chúng tôi sẽ tiến hành là phối hợp.
Để tuyên truyền cho nhân dân hiểu được những quy định của pháp luật về an toàn giao thông để đảm bảo nhân dân tham gia cho nó đảm bảo an toàn.
Tai nạn giao thông là điều không thể báo trước được.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể hạn chế bằng cách tuân thủ nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Mỗi khi điều khiển phương tiện tham gia lưu thông.
Đó cũng chính là để.
Bảo vệ tính mạng và tài sản của mình và mọi người xung quanh. 17.500.
Là số vé tàu Tết Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ bán trong đợt 2 bắt đầu từ 8 giờ ngày 10 tháng 11.